Theo Sở Công Thương tỉnh Bắc Giang, đến thời điểm này toàn tỉnh đã tiêu thụ được gần 165.000 tấn vải thiều.
Trong đó lần đầu tiên xuất khẩu được 200 tấn vải tươi vào thị trường Nhật Bản.
Có thể coi vụ vải thiều năm 2020 đã kết thúc thắng lợi với địa phương này.
Thị trường tiêu thụ có sự dịch chuyển theo hướng tích cực, đó là tăng thị phần trong nước.
Giá bán vải thiều năm nay bình quân đạt thấp hơn vụ vải 2019, nhưng bù lại sản lượng tăng.
Vì thế, tổng giá trị thu được từ vải thiều và các dịch vụ phụ trợ đạt khoảng 6.900 tỷ đồng.
Tăng 600 tỷ đồng so với vụ vải năm 2019.
Đặc biệt, việc quả vải Việt Nam được xuất khẩu sang thị trường Nhật Bản và được người tiêu dùng Nhật Bản ưa chuộng.
Có ý nghĩa rất lớn, khẳng định được uy tín của quả tươi Việt Nam, giúp nâng cao giá trị xuất khẩu quả vải.
Tạo tiền đề thúc đẩy sản xuất chất lượng cao với loại trái cây này.